Nhân kỷ niệm 50 năm thực hiện di chúc Chủ tịch Hồ Chí Minh.
Ủy ban nhân dân thành phố Hồ Chí Minh vừa triển khai kế hoạch tổ chức các hoạt động triển lãm cổ động, tuyên truyền về Chủ tịch Hồ Chí Minh.
Các hoạt động đầy ý nghĩa này nhằm tiếp tục khẳng định giá trị to lớn của tư tưởng Hồ Chí Minh.
Di chúc thiêng liêng và tấm gương đạo đức của người.
Theo đó, công tác tuyên truyền sẽ được thực hiện xuyên suốt năm 2019.
Gắn với thực hiện chỉ thị số 05 của Bộ Chính trị và chuyên đề năm 2019.
Xây dựng ý thức tôn trọng nhân dân, phát huy dân chủ, chăm lo đời sống nhân dân.
Theo tư tưởng, đạo đức, phong cách Hồ Chí Minh gắn với các sự kiện quan trọng của đất nước.
Hướng đến kỷ niệm 130 năm ngày sinh Chủ tịch Hồ Chí Minh, 19 tháng 5 năm 1890, 19 tháng 5 năm
Dự kiến từ ngày 15 tháng 8 đến ngày 15 tháng 9 năm 2019.
Hoạt động triển lãm 50 năm Thành phố Hồ Chí Minh thực hiện di chúc Chủ tịch Hồ Chí Minh.

Tuyến đường Nguyễn Huệ, đường Đồng Khởi, nhà văn hóa thanh niên và cung văn hóa lao động.
Ngày 15 tháng 5, Ban Tuyên giáo và Ban Tổ chức Tỉnh ủy Sóc Trăng đã phối hợp tổ chức hội thảo khoa học.
Sóc Trăng thực hiện di chúc Chủ tịch Hồ Chí Minh về xây dựng chỉnh đốn Đảng.
Hội thảo đã thông qua 34 bài tham luận của các học giả Học viện Chính trị Quốc gia Hồ Chí Minh.
Các ban xây dựng Đảng Trung ương, cán bộ lãnh đạo trong và ngoài tỉnh.
Qua thực hiện di chúc của Bác.
Ở Sóc Trăng có nhiều chuyển biến tích cực trong công tác xây dựng, chỉnh đốn Đảng.
Năm 2018 có 123 trên 635 tổ chức cơ sở Đảng hoàn thành xuất sắc nhiệm vụ.
Trên 635 tổ chức cơ sở Đảng hoàn thành tốt nhiệm vụ.
Kết quả cán bộ hoàn thành tốt nhiệm vụ đạt hơn 73%, hoàn thành xuất sắc nhiệm vụ chiếm hơn 25%.
Cán bộ lãnh đạo được tín nhiệm đạt trên.
Ngày 15 tháng 5 tại thành phố Tam Kỳ, tỉnh Quảng Nam.
Liên đoàn Lao động tỉnh Quảng Nam tổ chức lễ tuyên dương cá nhân điển hình.
Trong học tập và làm theo tư tưởng, đạo đức, phong cách Hồ Chí Minh.
Tại buổi lễ đã có 90 đoàn viên công đoàn tiêu biểu được tuyên dương.
Hiện nay toàn tỉnh Quảng Nam có hơn 1.920 chủ tịch công đoàn cơ sở, nghiệp đoàn.
Qua học tập và làm theo Bác, nhiều địa phương đơn vị đã có nhiều cách làm hay.
Sáng tạo và xuất hiện nhiều tấm gương tiêu biểu điển hình.
Dịp này, ban tổ chức đã tuyên dương 90 cá nhân điển hình tiêu biểu.
Trong học tập và làm theo tư tưởng đạo đức phong cách Hồ Chí Minh.
Chủ tịch công đoàn cơ sở, nghiệp đoàn, công nhân lao động tiêu biểu.
Đại diện cho gần 150.000 công nhân, viên chức, lao động toàn tỉnh Quảng Nam.